Công an thành phố Bạc Liêu vừa ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam 4 tháng đối với công chứng viên Tào Văn Phụng, nguyên trưởng văn phòng công chứng tư nhân Tào Văn Phụng, trú tại khóm 2, phường 7, thành phố Bạc Liêu về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong lúc là công chứng viên, ông Phụng đã thực hiện không đúng chức năng, nhiệm vụ và quy trình công chứng theo luật công chứng quy định.
Vào thời điểm công chứng hợp đồng chuyển nhượng với hình thức thế chấp tài sản giữa bà Đoàn Kim Huệ trú tại số 182 đường Hòa Bình, phường 3 và bà Trần Thị Mỹ Tiên trú khóm 3, phường 3, thành phố Bạc Liêu. Số 105 số 3 phường 3 thành phố Bạc Liêu, bị can yêu cầu chính quyền địa phương và các đơn vị vũ trang hỗ trợ khi cần thiết để 39 khoản 3 Bộ luật hình sự là có căn cứ. Quyết định 1. Phê chuẩn quyết định thành phố Bạc Liêu tiến hành điều tra theo quy định của Bộ luật tố tụng hình sự. Biết rõ là trình tự sai quy định nhưng công chứng viên Tào Văn Phụng vẫn hoàn tất thủ tục công chứng hợp đồng nên đã gây thiệt hại cho bà Trần Thị Mỹ Tiên với số tiền là 300 triệu đồng. Lê Hồng Quân đã ký. Thành phố Bạc Liêu, cơ quan cảnh sát điều tra số 53 Bạc Liêu ngày 31 tháng 5 năm 2000 ngày 31 tháng 5 năm 2000. Hiện vụ việc đang được điều tra.